Một vụ hỏa hoạn vừa xảy ra tại một điểm du lịch nổi tiếng trên địa bàn thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng vào trưa nay.
Rất may thời điểm xảy ra cháy là buổi trưa đầu tuần, có ít khách du lịch nên không có thiệt hại về người, nhưng nhiều tài sản, hàng hóa đã bị lửa thiêu rụi.
Vào thời điểm trên, ngọn lửa bùng phát tại điểm du lịch nông trại Cún thuộc thôn Măng Lai, phường 7, thành phố Đà Lạt.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an Lâm Đồng đã điều 4 xe chữa cháy cùng hàng chục chiến sĩ nhanh chóng có mặt tại hiện trường, tổ chức dập lửa, khống chế không để cháy lan.
Đến khoảng 13 giờ 30 phút, ngọn lửa đã được khống chế, dập tắt hoàn toàn. Vụ cháy đã thiêu rụi khu nhà chính làm điểm đón tiếp khách du lịch tham quan, quầy thu ngân, nhà kho, khu trưng bày sản phẩm nông sản phẩm cùng với nhiều vật dụng bên trong.